Phân công lực lượng hỗ trợ tham gia tổ tiêm chủng tại nhà. Trên địa bàn quận Hoàn Kiếm hiện đã thành lập 21 trạm y tế lưu động để theo dõi quản lý, điều trị F0 tại nhà. Quận đã cấp 1.340 trên 2.615 túi thuốc A và 177 trên 580 túi thuốc C cho F0 điều trị tại nhà và tại các điểm thu dung của quận. 18 phường đã thành lập 132 tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm COVID-19 tại nhà với 682 thành viên và 56 tổ điều trị với 174 người.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh trên địa bàn, tiến sĩ Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đề nghị quận Hoàn Kiếm chú trọng tới việc phát hiện sớm F và quản lý bệnh nhân F điều trị tại nhà.
Cung ứng đủ thuốc, các điều kiện thiết yếu để theo dõi, đảm bảo sức khỏe cho F, đảm bảo cung ứng đủ thuốc, theo dõi sức khỏe cho F để hạn chế tối đa tử vong.
Chủ động cơ số test nhanh để phục vụ công tác phòng chống dịch, đồng thời nhanh chóng bao phủ vaccine mũi 3 cho nhân dân trên địa bàn để phòng bệnh.
Tiến sĩ Trần Thị Nhị Hà cũng cho biết, dù F0 điều trị tại nhà chiếm tỷ lệ lớn, nhưng công tác quản lý vẫn đang được triển khai tích cực.
Hiện các quận huyện đang khẩn trương triển khai tiêm vaccine tại nhà để hỗ trợ người cao tuổi, người có bệnh nền.
Đoàn thanh niên vận động xã hội hóa hỗ trợ hàng trăm bình oxy cho công tác điều trị F tại nhà.
Đặc biệt, Sở Y tế Hà Nội đã có hướng dẫn quy trình phối hợp trong việc quản lý theo dõi F tại nhà.
Hà Nội cũng đã triển khai cấp phát các loại thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19 và lượng thuốc này được quản lý và kiểm soát chặt chẽ.
Còn tại Quảng Ninh, trước khả năng dịch sẽ đạt đỉnh vào cuối tháng 1, Ủy ban nhân dân tỉnh đã phải lên kịch bản cho 10.000 ca mỗi ngày.
Đồng thời yêu cầu các sở, ngành địa phương, đơn vị tập trung triển khai thực chất, hiệu quả phương án thu dung, cách ly.
điều trị trong tình huống có đến mười dân số tỉnh mắc covid mười chín trên địa bàn

Quảng Ninh đã xây dựng phương án thu dung cách ly điều trị tới 10.000 người mắc covid mười chín trên ngày.
Tương đương 140.000 người, khoảng 10% dân số trong 14 ngày trên địa bàn tỉnh.
Trong số đó, tỉnh chia thành các mốc tình huống để chuẩn bị kỹ nhất các nguồn lực tài chính.
Con người và các điều kiện đảm bảo 1.000 f một ngày, tương đương 14.000 f trên 14 ngày.
F một ngày, tương đương 28.000 F trên mười bốn ngày và 10.000 F một ngày, tương đương 140.000 người trên mười bốn ngày.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao Sở Y tế.
Căn cứ hướng dẫn của Bộ Y tế và thực tiễn, phân chia cụ thể về tỷ lệ phân luồng, phân tầng.
Điều trị các F, đưa tầng điều trị F không triệu chứng về tuyến y tế cơ sở, tại gia đình.
Và cơ sở thu dung cách ly điều trị F không triệu chứng, điều trị tầng 2, tầng 3 theo các kế hoạch đã chuẩn bị.
Đối với ba tình huống dự liệu, tỉnh tính toán đủ nhân lực, y bác sĩ, nhân viên y tế, số lượng oxy.
Số lượng thuốc, các trang thiết bị, vật tư tiêu hao, sinh phẩm, hóa chất cần có cho từng huyện, thị xã, thành phố.
Và cho các bệnh viện, trung tâm y tế, trạm y tế.
Về nhân lực, trên cơ sở các phương án, Sở Y tế chuẩn bị huy động nhân lực từ các đơn vị y tế thuộc sở.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, Trường Cao đẳng Y và Trung tâm Y tế Than Quảng Ninh.
Nhân sự tăng cường năng lực điều trị ở các tuyến được tập huấn, sẵn sàng vận hành khi diễn ra tình huống.
Để đảm bảo chăm sóc điều trị tốt nhất.
Trong ngày 9 tháng 1, Quảng Ninh ghi nhận 315 ca dương tính với SARS-CoV-2 tại 7 địa phương.
Trên địa bàn tỉnh hiện có 2 trên 13 đơn vị cấp huyện và 35 trên 177 đơn vị cấp xã đang ở cấp độ 3 màu cam.
Lũy tích đối tượng từ đủ 12 tuổi trở lên được tiêm chủng là 1 114 199 người, đạt chín mươi chín.
Tổng số liều vaccine đã tiêm thực tế 2 710 842 liều, đạt hiệu suất gần 106.
Xin để chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, trước thông tin ca sĩ Hòa Minzy tiếp xúc gần với Minh Tú mắc Covid-19.
Người hâm mộ hết sức lo lắng cho sức khỏe của bé Bo.
Mới đây, nữ ca sĩ đã thông báo về tình hình của hai mẹ con.
Chiều ngày 9 tháng 1, siêu mẫu Minh Tú xác nhận trên trang cá nhân rằng cô đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Và đang tự cách ly điều trị.
Thông tin này khiến người hâm mộ không khỏi lo lắng và đã gửi lời động viên mau chóng bình phục đến nữ người mẫu.
Bên cạnh đó, một số khán giả cũng bày tỏ sự lo ngại cho tình trạng sức khỏe hiện tại của Hòa Minzy.
H'Hen Niê cùng nhiều sao khác, bởi lẽ vào hôm 7 tháng 1, Minh Tú có xuất hiện tại sự kiện thời trang cùng dàn sao này.
Không để cho fan phải lo lắng, nữ ca sĩ Hòa Minzy đã đăng bài thông báo về tình trạng hiện nay của bản thân.
Sau khi tiếp xúc gần với siêu mẫu Minh Tú.
Giọng ca Không thể cùng nhau suốt kiếp chia sẻ.
Sau khi biết Minh Tú mắc COVID-19, cô đã nhanh chóng test nhanh và có kết quả âm tính.
Sau đó đã lấy.
Test PCR và đang trong quá trình đợi kết quả xét nghiệm.
Bên cạnh đó, Hòa Minzy cũng động viên khán giả không cần quá lo lắng cho bé Bo bởi cô không ở cạnh con trai.
Cô viết, về Bo thì mọi người yên tâm là Bo không ở cạnh Hòa, Bo đang ở Bắc Ninh với bà ngoại.
Với bất kỳ một lần đi diễn hay đi công việc là Hoa sẽ không bao giờ gặp con ngay mà phải cách ly 2 đến 3 hôm.
Để xem show diễn mình đã tham gia có vấn đề gì không, chuyến bay có ổn không, có F0 không.
Phía cuối bài đăng, Hòa Minzy.
Gửi lời chúc sức khỏe và mong rằng siêu mẫu Minh Tú cũng như những ai không may nhiễm COVID-19 sẽ nhanh chóng khỏi bệnh.
Đồng thời, nữ ca sĩ cũng hy vọng bản thân cũng nhận được kết quả âm tính trong thời gian tới.
Trước khi đó, Hòa Minzy xuất hiện trong sự kiện có sự góp mặt của dàn hậu đình đám gồm H'Hen Niê, Minh Tú.
Chẳng ngần ngại, cô đứng chung khung hình tạo dáng với hai người đẹp có chiều cao khủng của Vbiz.
Trong khung hình, Hòa Minzy lọt thỏm giữa hai nàng hậu.
Hy vọng rằng kết quả PCR của nữ ca sĩ Hòa Minzy sẽ không dương tính và chúc cho siêu mẫu Minh Tú sớm chiến thắng Covid-19 và nhanh chóng trở lại với khán giả.
Xin được chuyển sang những thông tin quan trọng khi mới đây, nhằm ngăn chặn sự xâm nhập của dịch bệnh COVID-19 từ bên ngoài.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết, nhiều khả năng chính phủ Nhật Bản sẽ tiếp tục thắt chặt quy định nhập cảnh đối với người nước ngoài.
Phát biểu trên một chương trình truyền hình trực tiếp của Fuji TV ngày 9 tháng 1, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết.
Ngăn chặn sự xâm nhập của dịch bệnh COVID-19 từ bên ngoài vẫn là một trong các biện pháp quan trọng của chính phủ Nhật Bản.
Trong bối cảnh tình hình biến thể Omicron trên thế giới vẫn diễn biến phức tạp và chưa có nhiều nghiên cứu đánh giá rõ ràng về biến thể này.
Trước đó, tại cuộc họp báo ngày 4 tháng 1, Thủ tướng Kishida tuyên bố sẽ duy trì nghiêm ngặt các biện pháp kiểm soát nhập cảnh.
Để ngăn chặn sự xâm nhập của biến thể Omicron và dần chuyển trọng tâm sang các chính sách ngăn chặn bùng phát làn sóng lây nhiễm trong nước.
Để tránh gây quá tải hệ thống y tế Nhật Bản.
Tuy nhiên, một quan chức chính phủ nước này tiết lộ, với sự gia tăng nhanh chóng các ca mắc COVID-19 tại Nhật Bản.
Trong khoảng một tuần trở lại đây thì các biện pháp hạn chế nhập cảnh vẫn khó có thể được nới lỏng.
Về nguyên tắc, các biện pháp hạn chế nhập cảnh sẽ được áp dụng đối với đối tượng là người nước ngoài.
Trong khi người Nhật Bản trở về từ các quốc gia hoặc vùng lãnh thổ đã xuất hiện biến thể Omicron.
Sẽ được chuyển đến cách ly tại các cơ sở lưu trú chỉ định của nhà nước trong vòng 3 đến 10 ngày.
Tùy theo tình trạng dịch bệnh tại nơi cư trú.
Bên cạnh đó, những người tiếp xúc gần với ca nhiễm biến thể Omicron sẽ buộc phải cách ly 14 ngày.
Tại cơ sở lưu trú do chính quyền địa phương chỉ định.
Các biện pháp hạn chế nhập cảnh đối với người nước ngoài được áp dụng từ ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Sau khi xuất hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Nhật Bản.
Đến ngày 21 tháng 12 năm 2021, chính phủ Nhật Bản tiếp tục kéo dài thời gian áp dụng quy định này thêm một tháng.
Thủ tướng Kishida cho biết quyết định mới sẽ được đưa.
Ra chính thức vào ngày 11 tháng 1, tức là sau kỳ nghỉ lễ trưởng thành.
Trên cơ sở thảo luận với những người đứng đầu các bộ ngành liên quan và cơ quan tư vấn y tế của chính phủ.
Theo thống kê mới nhất của Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi Nhật Bản ngày 9 tháng 1.
Nước này đã ghi nhận thêm 8.249 ca mắc COVID-19.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 tại Trung Quốc.
Mới đây, giới chức thành phố Thiên Tân, Trung Quốc đã phải tiến hành xét nghiệm COVID-19.
Cho tất cả 14 triệu dân sau khi phát hiện hai ca.
Nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng.
Reuters dẫn thông báo từ chính quyền Thiên Tân cho hay bốn quận sẽ được xét nghiệm trong vòng 24 giờ.
Và những quận còn lại sẽ được xét nghiệm trong ngày kế tiếp.
Người dân chỉ nhận được mã sức khỏe xanh để có thể đi lại một khi có kết quả xét nghiệm âm tính.
Giới chức khuyến cáo người dân không nên rời khỏi thành phố nếu không có lý do chính đáng.
Đợt bùng phát dịch ở Thiên Tân có thể gây nguy cơ cho Bắc Kinh và Thế vận hội mùa đông.
Sắp diễn ra ở Trung Quốc do có số lượng lớn người sống và làm việc ở hai thành phố này.
Theo Hoàn Cầu Thời báo, dẫn lời một nhà nghiên cứu miễn dịch.
Hồi tháng trước, một quan chức y tế Trung Quốc xác nhận có sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Từ một ca nhiễm biến thể Omicron nhập cảnh ở thành phố Quảng Châu.
Nhưng không công bố số ca nhiễm liên quan.
Trong khi đó, Ủy ban Y tế Quốc gia NHC của Trung Quốc ngày 9 tháng 1.
Thông báo ghi nhận thêm 165 ca nhiễm COVID-19 trong ngày trước đó.
Tăng từ số ca nhiễm mới 159 được ghi nhận ngày trước đó, theo Reuters.
Trong số ca nhiễm mới có 92 ca nhiễm cộng đồng.
Giảm nhẹ so với con số 95 ca được ghi nhận ngày trước đó.
Phần lớn số ca nhiễm nội địa mới xuất hiện ở hai tỉnh Hà Nam và Thiểm Tây.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Vương quốc Anh đã trở thành quốc gia thứ 7 trên thế giới.
Có hơn 150.000 người tử vong vì dịch COVID-19.
Sau Mỹ, Brazil, Ấn Độ, Nga, Mexico và Peru.
Số liệu của chính phủ Anh công bố cho thấy ngày 8 tháng 1.
Nước này ghi nhận thêm 313 ca tử vong do COVID-19.
Nâng tổng số ca tử vong kể từ đầu dịch đến nay.
Số ca mắc mới COVID-19 cùng ngày tại Anh cũng tăng 146.390 ca.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron đang lây lan nhanh.
Hiện các bệnh viện tại Anh đang phải đối mặt với sức ép.
Do số người nhập viện vì COVID-19 tăng cao và tình trạng thiếu nhân viên y tế.
Thủ tướng Boris Johnson cho biết Anh đã áp dụng kế hoạch B phòng COVID-19.
Bao gồm quy định đeo khẩu trang tại các không gian công cộng trong nhà.
Áp dụng hộ chiếu vaccine tại một số địa điểm tổ chức các sự kiện lớn.
Và làm việc tại nhà.
Theo thống kê, tính đến 23 giờ ngày 9 tháng 1.
Thế giới ghi nhận 306.342.898 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Trong đó có 5 504 47 ca tử vong.
Biến thể Omicron đã khiến số ca mắc COVID-19 tăng đột biến.
Ở các nước trên thế giới.
Trong 28 ngày qua, Mỹ và Anh đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới.
Cao nhất thế giới khi có những ngày lên tới vài trăm nghìn ca mắc.
Tuy nhiên, có một số quốc gia có tỷ lệ nhiễm COVID-19 trên 1 triệu dân.
Còn cao hơn Anh và Mỹ.
Trong các quốc gia đó có Iceland, Hy Lạp và Đan Mạch.
Trong tuần kết thúc vào ngày 6 tháng 1.
Ireland có ca mắc COVID-19 trung bình trong 7 ngày là 4.020 trường hợp.
Trên 1 triệu người.
Theo dữ liệu chính thức của chính phủ, ngày 8 tháng 1.
Ireland có 26.122 ca mắc mới, con số hàng ngày cao nhất từ trước đến nay.
Trong tuần tính đến ngày 5 tháng 1, có 40 ca tử vong do COVID-19.
Mặc dù các ca bệnh đạt mức cao kỷ lục trong tuần qua.
Nhưng số ca tử vong ở Ireland còn rất thấp so với mức đỉnh điểm là 220 ca tử vong.
vào tháng 4 năm 2020.
Tuy nhiên, số ca nhập viện và tử vong đều đang gia tăng khi các ca bệnh tiếp tục tăng.
Theo các số liệu của chính phủ, Ireland đã tiêm 2,3 triệu liều vaccine tăng cường.
Ngày 6 tháng 1, có nghĩa là 55% dân số đủ điều kiện được tiêm ba mũi vaccine COVID-19.
Trong khi đó, 77% dân số được tiêm chủng đầy đủ.
Hai mũi ban đầu.
Hồi tháng 12 năm 2021, các quan chức y tế Ireland cho biết.
Biến thể Omicron là biến thể thống trị tại quốc gia này.
Chính phủ Ireland cho biết tình hình dịch bệnh tiếp tục gây ra mối quan ngại đáng kể.
Nhưng tốc độ tiêm chủng nhanh chóng đã giảm bớt tác động của làn sóng Omicron.
Hy Lạp cũng có tỷ lệ mắc COVID-19 cao với mức trung bình trong 7 ngày là 3.468 ca.
trên 1 triệu người trong tuần kết thúc vào ngày 6 tháng 1.
Ngày 4 tháng 1, quốc gia này ghi nhận kỷ lục.
Ca mắc mới và 61 trường hợp tử vong.
Đến ngày 6 tháng 1, con số đó đã giảm nhẹ xuống còn 33.716 ca.
Trong khi số người chết hàng ngày tăng lên 70.
Theo Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu.
Tại Hy Lạp, 66,3% dân số được tiêm chủng đầy đủ.
Bộ trưởng Y tế Hy Lạp Thonos Pelovis cho biết dữ liệu tạm thời cho thấy.
Không có bệnh nhân nào nhiễm biến thể Omicron mà phải đặt nội khí quản cho đến nay.
Hơn 90% ca mắc COVID-19 ở Hy Lạp hiện nay.
Là biến thể Omicron có khả năng truyền nhiễm cao.
Đan Mạch đã ghi nhận ca mắc trung bình trong 7 ngày là 3.334 ca trên 1 triệu dân.
Trong một tuần tính đến ngày 6 tháng 1.
Vào ngày 7 tháng 1, Đan Mạch đã ghi nhận 18.261 ca mắc.
Theo dữ liệu chính thức, tổng cộng 755 bệnh nhân COVID-19 đã nhập viện.
Ít hơn vài ca so với ngày hôm trước.
Gần 80% dân số Đan Mạch đã được tiêm hai liều vaccine.
Trong đó hơn một nửa đã tiêm liều tăng cường.
Ngày 7 tháng 1, giới chức Đan Mạch.
Cho biết Omicron hiện chiếm 90% các trường hợp nhiễm COVID-19 ở Đan Mạch.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.